Truy xét, áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Thống Nhất đã bắt giữ 4 đối tượng này tại một phòng trọ trên địa bàn thành phố Biên Hòa, thu giữ chiếc xe máy là tang vật.